Công an huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam cho biết ông trùm trong vụ giang hồ hỗn chiến nổ súng.
Khiến một người chết và hai người bị thương đã ra đầu thú.
Theo đó, vào rạng sáng nay, Đinh Thanh Vinh, 38 tuổi, trú tại xã Đại Nghĩa, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Đã đến công an huyện Đại Lộc trình diện.
Vinh là nghi phạm thứ ba trong vụ nổ súng khiến một người chết, hai người bị thương.
Ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 4.
Theo nhận định của cơ quan điều tra thì Vinh là nghi phạm có khả năng cầm đầu vụ nổ súng.
Trước đó cũng đã có hai đàn em của Vinh ra đầu thú, gồm Lê Văn Nghĩa và Doãn Việt Quang.
Hiện các đối tượng đã được di lý và công an tỉnh Quảng Nam.
Để tiếp tục phục vụ công tác điều tra xử lý theo thẩm quyền.